Ngày 14 tháng 6, tỉnh Ninh Thuận tổ chức lễ tôn vinh gia đình và cá nhân tiêu biểu có thành tích xuất sắc trong việc hiến máu tình nguyện và vận động hiến máu tình nguyện tại địa phương.
Ban tổ chức đã trao bằng khen của Ban Chấp hành Trung ương Hội Chữ thập đỏ Việt Nam tặng cho hai cá nhân và một gia đình đã có thành tích xuất sắc trong việc hiến máu tình nguyện và vận động hiến máu tình nguyện năm 2000.
Trao biểu trưng của Ban Chỉ đạo Quốc gia vận động hiến máu tình nguyện cho một gia đình và 18 cá nhân.
Ban chỉ đạo vận động hiến máu tình nguyện tỉnh Ninh Thuận tặng giấy khen cho 4 gia đình và 186 cá nhân có thành tích xuất sắc trong việc hiến máu tình nguyện năm 2000.
Ngay tại buổi lễ tôn vinh, có 600 đoàn viên thanh niên, cán bộ chiến sĩ tham gia hiến máu tình nguyện với hơn 550 đơn vị máu.